Do tiết trời chuyển xuân nên nấm rừng phát triển mạnh, kéo theo đó là tỷ lệ các vụ ngộ độc nấm cũng tăng cao.
Đáng chú ý là so với các loại ngộ độc khác thì ngộ độc nấm có tỷ lệ tử vong rất cao và gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Vì vậy khuyến cáo người dân nên chú ý cẩn trọng trong việc đưa ra lựa chọn nấm để bảo vệ cho sức khỏe.
Việt Nam là một nước nhiệt đới khí hậu nóng ẩm.
Vào mùa xuân và mùa hè, các loài nấm phát triển rất nhanh và đa dạng, trong đó có cả nấm độc và nấm không độc.
Hiện nay, tại nước ta tồn tại nhiều loài nấm độc khác nhau có trong tự nhiên, trong đó có những loài mang độc tố gây chết người như nấm độc tán trắng.
Nấm ô tán trắng phiến xanh, nấm độc trắng hình nón.
Độc tố nằm trong toàn bộ cây nấm, bao gồm mũ, phiến, vòng, cuống, bao gốc nấm.
Độc tố có thể thay đổi theo mùa trong quá trình sinh trưởng của nấm, trong môi trường đất đai, khí hậu và thường gây hậu quả nghiêm trọng tới sức khỏe, rất phức tạp và khó tiên lượng.

Tử vong cả gia đình trong các năm trước, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã chủ động cung cấp những thông tin hữu ích để khuyến cáo tới người dân, đặc biệt là đồng bào miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Trong điều kiện tự nhiên rừng núi, có nhiều loại thực phẩm nguồn gốc tự nhiên được người dân sử dụng.
Tuy nhiên, đối với nấm, rất khó để có thể phân biệt và nhận biết chính xác tuyệt đối giữa nấm độc và nấm không độc.
Vì vậy, theo khuyến cáo của các bác sĩ, đối với các loại nấm mọc tự nhiên, tốt nhất người dân chỉ nên sử dụng mộc nhĩ, còn lại là sử dụng các loại nấm được nuôi trồng và cũng không nên lạm dụng.